Cũng trong chuyến thăm chính thức Hàn Quốc vào chiều ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Đã tới thăm và làm việc với Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Hàn Quốc Nguyễn Vũ Tùng đã báo cáo kết quả công tác.
Của Đại sứ quán tại Hàn Quốc với Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn.
Thăm và nói chuyện với cán bộ nhân viên Đại sứ quán, Bộ trưởng Tô Lâm điểm qua một số tình hình.
An ninh trật tự trong nước, về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đặc biệt là các vụ án kinh tế, tham nhũng trọng điểm.
Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận và đánh giá cao những kết quả mà Đại sứ quán đã đạt được trong thời gian qua.
Bày tỏ mong muốn toàn thể cán bộ nhân viên đại sứ quán tiếp tục nỗ lực phấn đấu.
Khắc phục khó khăn để hoàn thành tốt nhiệm vụ là cầu nối sứ giả Việt Nam tại Hàn Quốc.
Tích cực vun đắp mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Hàn Quốc ngày càng phát triển.
Trước đó, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn cũng đã tới thăm trụ sở Liên đoàn Taekwondo Thế giới.
Tại đây, lãnh đạo Liên đoàn Taekwondo Thế giới đã trao tặng Bộ trưởng Tô Lâm chứng nhận Taekwondo danh dự.